Mặc dù còn gần 15 ngày nữa mới đến Tết Nguyên đán 2020, nhưng các hoạt động chuẩn bị cho mùa hoa đào Tết đã diễn ra nhộn nhịp và rộn ràng trên khắp các xã trồng đào trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Theo nhiều người trồng đào ở Phú Thọ, thời tiết năm nay khá thuận lợi để cây đào đơm bông, khoe sắc đúng dịp xuân về, hứa hẹn một mùa đào bội thu.
Tại làng đào Nhà Nít, xã Thanh Đình, thành phố Việt Trì, trong những ngày chuẩn bị cho vụ Tết Nguyên đán, các chủ vườn đang chăm chút tỉ mỉ, tuốt lá để hoa nở đúng dịp Tết.
Người dân nơi đây cho biết cây đào nhà nít được trồng từ những năm 80 về trước nhưng cũng chỉ trồng nhỏ lẻ.
Vài năm trở lại đây, do nhu cầu của người dân chơi đào ngày Tết càng lớn nên nhiều hộ dân trong xã đã phá bỏ tập quán trồng sắn để chuyển sang trồng đào.
Cái việc trồng đào này là cái chăm sóc thì nó rất là khó khăn, nhưng mà đến khi năm hết Tết đến thì bà con cũng rất là phấn khởi.
Người mua đào ra vào rất là tấp nập.
Ở mọi nơi người ta đều biết và đến người ta mua, và những năm gần đây là đa phần là chúng tôi bán ngay tại vườn, bán buôn cũng có, bán lẻ cũng có.
Làng đào Nhà Nít hiện có 125 hộ trồng đào với khoảng gần 40.000 gốc.
Năm 2019, làng hoa đào này xuất bán ra thị trường trên 30 gốc đào.
Thì trong đó chủ yếu là gốc được trồng mới từ diện tích chuyển đổi trồng sắn trước đây.
Cây đào trở thành giống cây ngắn ngày mang lại hiệu quả kinh tế cao cho người dân nơi đây.
Trong thời gian tới thì xã sẽ tiếp tục vận động bà con sẽ chuyển đổi từ cái đất trồng sắn kém hiệu quả sang để trồng đào.
Trên những cái diện tích mà không nằm trong quy hoạch của xã để đảm bảo đem lại cái lợi ích kinh tế cho bà con.
Theo tính toán của người dân làng đào Nhà Nít, chỉ cần thời tiết.
Xe lạnh và không mưa dịp áp Tết thì đào sẽ nở đẹp và hứa hẹn một mùa bội thu cho cả làng.
Một mùa xuân nữa đang về, sắc xuân đang ấp ủ trong những nụ đào còn e ấp.
Mang theo bao ước nguyện của người trồng hoa về một năm mới ấm no hạnh phúc đến với tất cả mọi nhà.